Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Xem xét thông tin phản ánh về việc thanh toán chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được thông tin phản ánh.
Theo quy định, các chi phí xét nghiệm điều trị covid mười chín đều do ngân hàng nhà nước chi trả.
Nhưng hiện vẫn có không ít trường hợp bệnh nhân chưa biết có mắc covid mười chín hay không.
Khi tới một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội để điều trị đều phải xét nghiệm covid mười chín theo chỉ định.
Và phải thanh toán chi phí xét nghiệm.
Về việc này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế, Ubnd tp Hà Nội.
Xem xét, có thông tin rõ ràng, minh bạch về các quy định của pháp luật.
Đồng thời chấn chỉnh việc thực hiện chưa đúng quy định nếu có của các cơ sở y tế.